Sự cố môi trường biển vừa qua đã khiến cho nhiều nhà máy chế biến xuất khẩu thủy sản tại Hà Tĩnh.
Phải dừng hoạt động hoặc hoạt động cầm chừng do thiếu nguồn nguyên liệu.
Tuy nhiên, sau nhiều nỗ lực của chính phủ và người dân thì đến nay ngư trường đã quay trở lại hoạt động.
Các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu thủy sản đã góp phần không nhỏ trong việc giải quyết đầu ra.
Cho sản phẩm đánh bắt và tạo công ăn việc làm ổn định cho hàng nghìn công nhân.
Nhiều tháng sau sự cố môi trường, công ty xuất nhập khẩu thủy sản Nam Hà Tĩnh buộc phải tìm kiếm nguồn hàng từ nhiều nơi.
Trong tháng 9 năm 2016, công ty phải sang tận Indonesia để mua hơn 100 tấn mực về để chế biến xuất khẩu.
Đồng thời duy trì hoạt động của nhà máy.
Khó khăn là vậy nhưng sau khi chính phủ công bố biển đã an toàn, ngư dân đã ra khơi đánh bắt.
Nhờ đó nhà máy có thể trở lại thu mua hải sản tại các tỉnh miền Trung.
Đến nay các dây chuyền của nhà máy đã vận hành trở lại.
Cán bộ, công nhân lao động có việc làm, niềm vui đã kịp đến với người lao động.
Tháng 10 trở lại này là ban lãnh đạo đã tìm kiếm nguyên liệu về cho chúng tôi làm là chúng tôi rất là phấn khởi và đã có việc làm.
Chúng tôi, anh em công nhân ở đây cũng đã cố gắng và cũng là cảm ơn ban lãnh đạo đã quan tâm và lo lắng tìm kiếm nguồn hàng về để chúng tôi có công ăn việc làm.
Nhà máy chế biến xuất khẩu thủy sản Nam Hà Tĩnh có trên 250 công nhân.
Chủ yếu là con em trên địa bàn huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh.
Lương bình quân 4,5 triệu đồng một tháng.
Thời điểm thiếu nguyên liệu đầu vào do sự cố môi trường biển.
Nhà máy phải hoạt động cầm chừng, hơn 100 công nhân phải nghỉ việc.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực của tập thể lãnh đạo đơn vị, công ty đã từng bước vượt qua khó khăn.
Sau 2 tháng đi vào sản xuất, đến nay 100% công nhân đã trở lại làm việc.
Công ty đã kịp thời động viên người lao động, cán bộ an tâm công tác. Thì bắt đầu kể từ tháng 10 năm 2016 thì công ty chúng tôi đã hoạt động trở lại một cách bình thường. Và sau khi trở lại làm việc thì chúng tôi cũng đã có cái giải pháp đó là động viên người lao động, động viên cán bộ an tâm công tác bằng sự nỗ lực, bằng các cái chính sách khuyến khích về tuyên truyền, giáo dục để cán bộ công nhân hiểu rõ hơn trong cái vấn đề sự cố môi trường và hiểu rõ hơn trong cái vấn đề tình hình sản xuất của đơn vị.
Có việc làm và thu nhập ổn định chính là niềm vui lớn nhất đối với cán bộ công nhân lao động của nhà máy.
Chế biến xuất khẩu thủy sản Nam Hà Tĩnh.
Một mùa xuân nữa lại về, tin rằng với sự nỗ lực không ngừng của các cấp chính quyền.
Người lao động, các doanh nghiệp, công nhân hoạt động trong lĩnh vực chế biến thủy hải sản.
Sẽ vượt qua khó khăn và đón thêm niềm vui mới bằng sự ổn định và phát triển.